Nhân kỷ niệm 115 năm ngày sinh Tổng Bí thư Trần Phú, đoàn đại biểu thành phố Hà Nội do đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dẫn đầu đã đến dâng hương, đặt hoa dưới tượng đài Tổng Bí thư Trần Phú.
Tổng bí thư đầu tiên của Đảng ta, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người cộng sản kiên cường, mẫu mực, người con ưu tú của Đảng và dân tộc. Thành kính dâng hương tưởng niệm đồng chí Tổng Bí thư đầu tiên của Đảng, các đồng chí.
Năm 1904 tại huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên. Tại hội nghị lần thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng tháng 10 năm 1930, luận cương chính trị được thông qua, đồng chí Trần Phú được bầu làm Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Trần Phú là tấm gương về ý chí phấn đấu vượt qua gian khổ để vươn lên học tập và rèn luyện.
Dù ở cương vị nào, đồng chí cũng toát lên sự gần gũi, cảm thông với những người lao động cùng khổ.
Ý chí tự lập tự cường, lòng yêu nước thương dân sâu sắc.